Ngày 7 tháng 2, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Chân Mây, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tiếp nhận 9 thuyền viên tàu Đức Phát 66 do ông Nguyễn Huy Hùng làm thuyền trưởng.
Bị nạn khi đang lưu thông hàng hóa trên biển.
Tàu Đức Phát 66 của công ty vận tải biển Hải Đạt có địa chỉ tại Diêm Điền, Thái Thụy, Thái Bình.
Chở gạo từ An Giang tới Hải Phòng.
Trên tàu có 9 thuyền viên.
Trên đường vận chuyển, thuyền viên phát hiện tàu bị nước tràn vào hầm hàng.
Nhận được thông tin, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã báo cho các lực lượng chức năng.
Tiếp tục liên lạc với tàu bị nạn và phát thông báo tìm kiếm cứu nạn cho các tàu lân cận đang đánh bắt trên biển.
Tiếp đó, tàu Long Phú 18 đang hành trình từ Nghệ An đi Dung Quất, Quảng Ngãi.
Đã phát hiện cách tàu Đức Phát 66 3 hải lý và các thuyền viên trên phao bè cách tàu Đức Phát khoảng 2 hải lý.
Tàu Long Phú tiếp cận và cứu 9 thuyền viên tàu Đức Phát 66 lên tàu an toàn.
Hiện tình trạng sức khỏe của các thuyền viên ổn định.
Sau khi đưa các thuyền viên vào bờ tại trạm biên phòng cửa khẩu cảng Chân Mây.
Đơn vị đã liên lạc với người thân nhanh chóng làm thủ tục đón nhận 9 thuyền viên.